Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 vào ngày 9 tháng 1 của Bộ Y tế cho biết.
Có 15 779 ca mắc covid mười chín tại 60 tỉnh thành phố.
Hà Nội vẫn tiếp tục nhiều nhất, vượt mốc 2.800 ca.
Trong ngày có hơn 12.200 ca khỏi, 202 trường hợp tử vong.
Và đến nay thì các tỉnh thành phố đã triển khai tiêm 13.736.710 liều vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ trong độ tuổi từ 12 tới 17 tuổi.
Trong đó thì có 7 918 438 mũi một và 5 818 272 mũi hai.
Có hơn 400.000 liều thuốc Monupiravir được Bộ Y tế phân bổ cho 53 địa phương.
Trong chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát cho các trường hợp mắc covid mười chín thể nhẹ.
Ngày hôm nay, ngày 9 tháng 1, Sở Y tế tp hcm cho biết trong một tháng qua.
Các quận huyện đã lập danh sách quản lý được 639.972 người thuộc nhóm nguy cơ.
trong đó phát hiện hai mươi năm sáu trăm linh
25.642 người chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín, chiếm tỷ lệ 4.
Theo thống kê của Bộ Y tế, cho đến hết ngày 7 tháng 1, tại Hà Nội.
Bao gồm cả các cơ sở điều trị của thành phố và trung ương.
Thì hiện đang có 408 bệnh nhân COVID-19 nặng nguy kịch, tăng gần 14% so với trung bình 7 ngày trước đó.
Hiện Hà Nội đang điều trị cho 40.736 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó có 1 767 bệnh nhân ở mức độ trung bình, 408 bệnh nhân ở mức độ nặng nguy kịch.
Trong số các bệnh nhân nặng, nguy kịch có 336 bệnh nhân phải thở oxymax, gọng kính.
Sáu bệnh nhân thở oxy dòng cao HFNC, 6 bệnh nhân thở máy không xâm lấn, 38 bệnh nhân thở máy xâm lấn.
Ngoài ra 28.252 f đang được theo dõi và cách ly tại nhà.
Trong những ngày qua, số ca mắc vẫn đang tăng cao.
Hà Nội đang đẩy nhanh việc thực hiện tiêm vaccine cho người cao tuổi, trường hợp nguy cơ cao ngay tại nhà.
Bên cạnh người cao tuổi, người dân có bệnh lý nền, người khuyết tật.
Người có nguy cơ cao cũng là những trường hợp được giả soát lập danh sách tiêm tại nhà trong thời gian này.
Thưa quý vị, Bệnh viện Giã chiến Phước Lộc do Bộ Công an xây dựng tại huyện Nhà Bè.
Tp hcm đã đi vào hoạt động từ tháng 8 năm 2021.
Sau hơn 4 tháng đi vào hoạt động, bệnh viện đã thực sự trở thành mái nhà chung.
Tiếp thêm nhiều niềm hy vọng và thêm niềm tin và giữ lại rất nhiều cuộc sống đối với các bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Tất cả các y bác sĩ công an nhân dân tại đây.
Đã và đang cố gắng với tinh thần quyết tâm cao nhất, nỗ lực cao nhất, khắc phục mọi khó khăn.
Trong cuộc chiến phòng chống covid mười chín để điều trị và chăm sóc sức khỏe cho mỗi người bệnh.
Bên trong bệnh viện giã chiến Phước Lộc có điều gì đặc biệt?
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có dịp trò chuyện với một y bác sĩ tại đây.
Để chia sẻ về công việc của mình cùng các đồng nghiệp.

đây là bệnh viện do bộ công an thiết lập với ba trăm linh dùng bệnh nhằm điều trị cho các bệnh nhân nhiễm covid mười chín

Và một ngày của các y bác sĩ tại đây như thế nào? Chúng ta sẽ.
Cùng tìm hiểu. Hiện tại thì một ngày ca trực của y bác sĩ tại đây như thế nào thưa?
Hiện tại theo ca kíp thì chúng tôi sẽ trực 5 tiếng, 5 tiếng và xoay vòng 4 tour với nhau.
Thì số lượng mật độ công việc có thể diễn ra trễ hơn.
Sắp xếp để mà đảm bảo sức khỏe tốt nhất lực lượng y tế trong các chốt.
Thì đồng chí đã túc trực ở bệnh viện này bao nhiêu lâu rồi ạ? Tôi.
Thì có mặt ở bệnh viện và tham gia những công tác chuyên môn này từ lúc thành lập bệnh viện đến bây giờ.
Gần khoảng 4 tháng tôi liên tục ở bệnh viện.
Đi những nhiều vị trí khác nhau.
Ở hành chánh cũng có mà khu điều trị cũng có.
Áp lực công việc nhất đối với lại y bác sĩ của mình là gì ạ?
Thứ nhất, cái áp lực đó tức là mình, cái trách nhiệm của mình đối với bệnh nhân.
Có những thời điểm mà số lượng nhân viên y tế thì ít nhưng số lượng bệnh nhân lại đông.
Làm cái sự quá tải.
Chúng tôi áp lực là áp lực cái công việc, áp lực với trách nhiệm với người bệnh.
Vậy thì là khi mà điều trị các bệnh nhân Covid ở đây thì là có bao giờ mình gặp những trường hợp.
Mà bệnh nhân chưa hiểu hết về cái cách thức điều trị hay là chưa hợp tác trong cái quá trình mà mình điều trị? Có.
Cũng có rất nhiều trường hợp.
Tức là những cái kiến thức của bệnh nhân ở bên ngoài xã hội họ không nắm được.
Cái gì thứ nhất là về cách phòng chống dịch và cái nhận thức của bệnh.
Họ nhìn những cái dịch bệnh Covid này nó như cái gì rất là kinh khủng.
Thật ra có những người thậm chí vào trong đây họ rất áp lực.
Bởi vì xung quanh môi trường đây là tất cả những ca bệnh nặng, bệnh nhẹ.
Người ta thở oxy, người ta đặt nội khí quản, người ta ho, rồi người ta khạc đàm.
Tâm lý bệnh nhân rất là không có thoải mái.
Thì mình đứng ở góc độ là nhân viên y tế.
Trước tiên mình phải tác động tư tưởng, mình phải tư vấn cho người ta hiểu rõ về Covid.
Để người ta cùng với mình để mà điều trị đảm bảo kết quả.
Hiện tại thì là chúng ta đang bước vào trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên thì cái Covid nó vẫn diễn biến rất là phức tạp.
Vậy thì là bệnh viện đã có những phương án kế hoạch như thế nào trong cái thời gian tới ạ?
Xác định tinh thần là sẽ chống dịch đến khi nào hết dịch.
Thì bệnh viện Dã chiến Phước Lộc và tinh thần lực lượng y tế, đặc biệt là những điều dưỡng chúng tôi luôn sẵn sàng.
Dù ở bất cứ những hoàn cảnh nào, bệnh nặng, bệnh nhẹ, dù bệnh ít hay bệnh nhiều, quá tải.
Chúng tôi vẫn xác định là khi nào hết dịch thì chúng tôi trở về.
Là một trong những lực lượng tuyến đầu, nhưng đặc biệt hơn của chúng ta đó là chúng ta khoác trên mình hai màu áo.
Một màu áo cán bộ chiến sĩ công an nhân dân và một màu áo là của y tế.
Vậy thì là cái điều này nó có thúc đẩy hơn nữa cho mình cái nghị lực mà để vượt qua những cái khó khăn trong cái quá trình mà chiến đấu với dịch bệnh không ạ?
Chúng tôi nói vui với nhau là nhiệm vụ của hai màu áo, trách nhiệm phải nhân đôi.
Ngoài nhiệm vụ của những chiến sĩ công an và những cái lời thề, những cái lý tưởng mà chúng tôi đến với ngành.
Công an dân thì bên cạnh đó còn một cái tấm lòng y đức của những người khoác lên màu áo y tế.
Nó là nhiệm vụ song hành nhưng mục đích chung là bảo vệ sức khỏe.
Thưa quý vị, di chuyển trong một bộ đồ bảo hộ như thế này thực sự là không dễ dàng.
Và tôi chỉ với mặc bộ đồ này chỉ mới 2 tiếng nhưng thực sự đã thấy thấm mệt.
Nhưng đối với các bác sĩ tại đây thì họ đã mặc những bộ đồ này trong suốt nhiều tháng trời để chiến đấu với dịch bệnh.
Và tất cả các y bác sĩ tại đây, các bác sĩ mang hai màu áo công an nhân dân và y tế công an nhân dân.
Đều mong muốn rằng tất cả các bệnh nhân tại đây sẽ mong chóng khỏi bệnh và trở về với cuộc sống bình thường.
Theo mẫu giấy xác nhận này thì có 7 mũi vaccine gồm mũi tiêm cơ bản gồm 3 mũi.
Mũi tiêm nhắc lại 3 mũi và mũi tiêm bổ sung 1 mũi.
Như vậy là hiện nay tại Việt Nam tiêm nhắc là một mũi, phần lớn người dân Việt Nam chỉ tiêm 3 mũi gồm 2 mũi cơ bản, một mũi nhắc lại.
Những người có suy giảm miễn dịch và cần tăng cường thêm miễn dịch cho một số vaccine thì tiêm 4 mũi.
Hai mũi cơ bản, một mũi bổ sung, một mũi nhắc lại.
Ngoài ra hai vị trí.
Có thể dành cho người nước ngoài đến từ các nước đã tiêm hơn một mũi tiêm nhắc cũng như là sẵn chỗ điền thông tin.
Để ngay khi các tổ chức quốc tế như WHO, CDC Hoa Kỳ khuyến cáo có thể áp dụng được ngay.
Mẫu giấy xác nhận này không chỉ tích hợp thông tin đã tiêm chủng cho đến nay mà còn hướng đến tương lai.
Khi tiêm, cơ sở tiêm chủng sẽ trên cơ sở các hướng dẫn của Bộ Y tế để chỉ định tiêm mũi bổ sung.
Nhắc lại và xác nhận số mũi đã tiêm cho người tiêm chủng.
Khi có giấy xác nhận này sẽ tạo thuận lợi cho người được tiêm chủng và các cơ sở quan trọng.
Trong việc xác định loại vaccine được tiêm bổ sung cũng như là nhắc lại.
Trên cơ sở cập nhật những thay đổi trong việc khuyến cáo tiêm liều bổ sung, liều nhắc lại trên thế giới.
Bộ Y tế đã sửa đổi mẫu xác nhận tiêm vaccine phòng COVID-19.
Theo mẫu giấy xác nhận này thì có 7 mũi vaccine gồm mũi tiêm cơ bản gồm 3 mũi.
Mũi tiêm nhắc lại 3 mũi và mũi tiêm bổ sung 1 mũi.
Như vậy là hiện nay tại Việt Nam tiêm nhắc là một mũi, phần lớn người dân Việt Nam chỉ tiêm 3 mũi.
Gồm hai mũi cơ bản, một mũi nhắc lại.
Những người có suy giảm miễn dịch và cần tăng cường thêm miễn dịch cho một số vaccine.
Thì tiêm 4 mũi, hai mũi cơ bản, một mũi bổ sung, một mũi nhắc lại.
Ngoài ra, hai vị trí có thể dành cho người nước ngoài đến từ các nước đã tiêm hơn một mũi tiêm nhắc.
Cũng như là sẵn chỗ điền thông tin để ngay khi các tổ chức quốc tế như WHO, CDC Hoa Kỳ.
Khuyến cáo có thể áp dụng được ngay.
Mẫu giấy xác nhận này không chỉ tích hợp thông tin đã tiêm chủng cho đến nay mà còn hướng đến tương lai.
Khi tiêm, cơ sở tiêm chủng sẽ trên cơ sở các hướng dẫn của Bộ Y tế để chỉ định tiêm mũi bổ sung.
Nhắc lại và xác nhận số mũi đã tiêm cho người tiêm chủng.
Khi có giấy xác nhận này sẽ tạo thuận lợi cho người được tiêm chủng và các cơ sở quan trọng.
Trong việc xác định loại vaccine được tiêm bổ sung cũng như là nhắc lại.
Số ca mắc Covid 19 vẫn đang tăng cao.
Chính vì thế.
Hà Nội đang đẩy nhanh việc thực hiện tiêm vaccine cho người cao tuổi, trường hợp nguy cơ cao ngay tại nhà.
Bên cạnh người cao tuổi thì người dân có bệnh lý nền, người khuyết tật hay người có nguy cơ cao.
Cũng là những trường hợp được giả soát, lập danh sách tiêm tại nhà trong thời gian này.
Tỉnh Thanh Hóa sẽ tạm dừng trung tâm chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 và các chốt kiểm soát liên ngành.
Bắt đầu từ ngày 15 tháng 1 đến khi có thông báo mới.
Nguyên nhân là do tình hình dịch bệnh tại tỉnh đang được dần kiểm soát.
Tỷ lệ bao phủ mũi một cho người từ 18 tuổi trở lên đạt hơn 99.
Các chốt được tháo rỡ chủ yếu nằm trên các tuyến đường ở quốc lộ 1A, đường Hồ Chí Minh.
Chốt tại cảng hàng không Thọ Xuân, ga Thanh Hóa, ga Bỉm Sơn và ga Minh Khôi.
Ngày 8 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hải Phòng đã thông tin về cấp độ COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Hải Phòng chuyển cấp độ 4, nguy cơ rất cao.
Trên 15 quận huyện là vùng đỏ, 4 huyện cấp độ nguy cơ cao.
Riêng huyện đảo Bạch Long Vĩ vẫn thuộc cấp độ 1 bình thường mới.
Về cấp độ xã phường, Hải Phòng có 131 trên 218 xã phường thị trấn nguy cơ rất cao, tức là vùng đỏ.
Xã phường thị trấn nguy cơ cao vùng cam, 10 xã phường cấp độ 2 là vùng vàng và 6 xã phường vùng xanh.
Trước tình hình diễn biến phức tạp, hoạt động vận tải khách liên tỉnh tại những bến xe chính của Hải Phòng đều đã tạm dừng hoạt động.
Thưa quý vị, các bệnh viện ở tp hcm đã ghi nhận người khỏi COVID-19 phải đi khám các chuyên khoa sâu.
Và họ phải đối mặt với sự mệt mỏi, di chứng tim, phổi, rối loạn tâm thần hậu Covid-19.
Và thông tin này được đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Trên thực tế thì tình trạng người dân gặp các vấn đề về tâm lý, tâm thần hậu Covid-19 đã được các chuyên gia trong nước cảnh báo.
Và trên thế giới ghi nhận về triệu chứng hậu COVID-19 cũng vô cùng phức tạp.
Với trẻ em thì các bệnh viện tp Hcm đã ghi nhận nhiều trẻ mắc hội chứng viêm đa hệ thống MISC.
Có thể gây trụy tim mạch và tác động lên nhiều cơ quan.
Nhiều người lớn bị lo âu, mệt mỏi, mất ngủ kéo dài, khó thở sau khi khỏi COVID.